Bốn đối tượng, trong đó đối tượng nhiều tuổi nhất chỉ mới 16 tuổi.
Nhưng để có tiền ăn chơi thì đã thực hiện hơn 10 vụ trộm cắp tài sản tại địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã vào cuộc và triệt phá thành công nhóm trộm nhí này.
Thời điểm cuối tháng 8, đầu tháng 9 năm 2000.
Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn liên tiếp tiếp nhận đơn trình báo của người dân.
Về các vụ mất trộm tài sản trên địa bàn.
Các đối tượng lợi dụng sự sơ hở của người dân khi để xe máy, xe điện.
Tại các tuyến đường dọc biển để thực hiện hành vi trộm cắp xe hoặc cậy cốp xe để lấy trộm tài sản.

Cũng xảy ra các vụ trộm cắp với thủ đoạn tương tự.
Trước tình trạng trên, các đội nghiệp vụ công an thành phố phối hợp với công an các phường.
Nhanh chóng phân công lực lượng tiếp cận hiện trường để tìm ra quy luật hoạt động của các đối tượng.
Đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức tuần tra, mật phục.
Để nhanh chóng bắt giữ các đối tượng trộm cắp.

Và mới tiến hành các cái biện pháp là bắt giữ cái đối tượng khi đối tượng đang hoạt động phạm pháp trên địa bàn. Công an phường Trần Phú đã làm rõ nhóm đối tượng gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp trên địa bàn, gồm Trần Triệu Vĩ, Võ Tùng Giang.
Nguyễn Đức Duy cùng chú tại thành phố Quy Nhơn và Lê Ngọc Sen, chú tại tỉnh Phú Yên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Điều đáng nói là các đối tượng còn rất nhỏ, chỉ từ 14 đến 16 tuổi.
Nhưng để có tiền ăn chơi nên đã thực hiện hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn. Đầu tiên cũng không biết trộm.